Và thưa quý vị, một câu hỏi mà chúng tôi vừa nhận được từ một vị độc giả có nhờ Tú gửi đến cho bác sĩ Thanh Huyền như sau ạ.
Tôi thấy là nhiều người bị thoái hóa khớp và cột sống thường chỉ chú trọng đến dùng thuốc hoặc can thiệp ngoại khoa.
Mà hình như mọi người chưa quan tâm nhiều hoặc là cũng chưa có ý thức về phục hồi chức năng và vật lý trị liệu.
Là người gắn bó chuyên ngành phục hồi chức năng đã lâu, chị có nhận xét gì về điều này?
Và với nhân viên văn phòng ngồi bao lâu thì cần vận động như thế nào để họ có thể phòng được cái bệnh thoái hóa khớp và cột sống?
Vâng, câu hỏi rất là hay và tôi nghĩ cũng rất là bổ ích và bổ ích đối với nhiều người.
Thứ nhất, nếu chúng ta cho rằng là chỉ điều trị thoái hóa khớp mà chúng ta chỉ chú trọng vào thuốc và các phương pháp phẫu thuật.
Thì đó là chúng ta đã tước đi một cái cơ hội để cho người bệnh họ có khả năng tự phục hồi và tự điều chỉnh.
Cũng như là tự điều trị và tự kiểm soát cái tình trạng thoái hóa khớp của mình.
Vì nhân viên y tế chúng ta không thể đi theo bệnh nhân suốt cả đời.
Và bệnh nhân cũng không thể dùng thuốc cả đời được.
Vì thuốc dĩ nhiên nó vẫn có những cái tác dụng phụ nhất định.
Vai trò của vật lý trị liệu và phục hồi chức năng thì nó đóng vai trò rất quan trọng.
Ở tất cả các giai đoạn của thoái hóa khớp.
Và đóng vai trò quan trọng đối với tất cả các lứa tuổi và thậm chí là đối với tất cả các nghề nghiệp khác nhau.
Cái mục đích mà lớn nhất của phục hồi chức năng và vật lý trị liệu đó là giảm đau.
Là duy trì sự đàn hồi của cơ khớp, duy trì được cái chức năng và bảo vệ được sụn khớp.
Như vậy thì ngay kể cả những với bệnh nhân mà có trong những trường hợp rất là nặng, thoái hóa khớp rất là nặng.
Có chỉ định phẫu thuật thì phục hồi chức năng trước phẫu thuật vẫn đóng một vai trò quan trọng.
Và thậm chí sau phẫu thuật thì phục hồi chức năng vẫn phải đóng một cái vai trò nhất định.
Để giúp người bệnh có thể trở lại được các cái chức năng vận động, di chuyển và các chức năng sinh hoạt hàng ngày.
Đặc biệt là nâng cao được chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Với cái người bị thoái hóa khớp thì chúng ta không chữa được.
Như vậy thì chúng ta không thể nói rằng vậy người này sẽ phải chịu một cái tình trạng hạn chế vận động suốt cả đời.
Hoặc là không thể vui chơi giải trí, không tham gia được các hoạt động thể thao.
Hoặc là không được làm những điều mình yêu thích, hoặc không được đi đến những nơi mình yêu thích.
Thì đó không phải là mục đích phục hồi chức năng.
Phục hồi chức năng là hỗ trợ cho người bệnh.
Và tư vấn làm sao để cho người ta vẫn có một cái chế độ vận động hợp lý.
Vẫn có thể vui chơi giải trí.
Và đặc biệt là vẫn có cái cơ hội trở lại cái nghề nghiệp của mình.
Và đặc biệt nữa là nâng cao chất lượng cuộc sống.
Thì đấy là các cái ý nghĩa của vật lý trị liệu và phục hồi chức năng.
Vật lý trị liệu phục hồi chức năng thì là một biện pháp không dùng thuốc.
Do đó rõ ràng là nó sẽ không có cái tác dụng phụ.
Mà nó sẽ chỉ có những cái tác dụng rất là tốt đối với người bệnh.
Dạ vâng, khi sử dụng các phương pháp về vật lý trị liệu hay là phục hồi chức năng.
Thì chúng ta có thể thấy được rằng là khi cơ thể của bạn được hoạt động.
Thì chắc chắn là các bạn cũng sẽ có được một cái chiều hướng tích cực hơn.
Cho sức khỏe của mình, đúng không ạ?
Khác hẳn với hoàn toàn nếu như cơ thể chúng ta không vận động.
Thì sẽ luôn luôn dẫn đến một sự mệt mỏi.
Và ngay khi mà cảm thấy mệt mỏi như vậy.
Thì quý vị hãy nên thiết lập cho mình một cái chế độ vận động tốt nhất.
Cùng với sự tư vấn của các bác sĩ chuyên khoa.
Xin được cảm ơn những chia sẻ từ phía bác sĩ Thanh Huyền rất là nhiều về vấn đề này.